Một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hòa Bình cùng với các lực lượng phối hợp bắt giữ vào ngày 5 tháng 6 tại địa phận tiểu khu 4 thị trấn Mai Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh hòa bình cùng với các lực lượng phối hợp bắt giữ vào ngày năm tháng sáu tại địa phận tỉnh hòa bình